Trong khuôn khổ đề án Chính phủ phát triển hệ tri thức Việt số hóa, ngày hôm nay 1 tháng 10 tại Hà Nội.
Chương trình Kết nối triệu con tim đã được tổ chức nhằm phát động chiến dịch thiện nguyện trên nền tảng số y nhân đạo.
Và ra mắt các nền tảng số trong các lĩnh vực giáo dục, y tế, văn hóa.
Tham dự có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, lãnh đạo các bộ ngành, doanh nghiệp cùng đại diện các đơn vị tham gia thực hiện đề án.
Được triển khai từ năm 2018 đến nay, với sự tham gia tích cực của các đơn vị, đề án đã xây dựng được nền tảng số.
Trong các lĩnh vực nhân đạo, giáo dục, y tế, cho phép kết nối cộng đồng, chia sẻ dữ liệu, góp phần đẩy nhanh công cuộc chuyển đổi số ở Việt Nam.
Trong đó hai nền tảng số đầu tiên là nền tảng số Ai Nhân Đạo và bản đồ số VMAP đã ra mắt và được cộng đồng đón nhận.
Với thông điệp kết nối triệu con tim, chương trình kêu gọi các nhà quản lý, các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp, cá nhân.
Tham gia vào nền tảng số Ai Nhân Đạo để cùng chung tay góp sức sẻ chia và giúp đỡ những mảnh đời bất hạnh vượt qua khó khăn.
Đóng góp nguồn lực dưới mọi hình thức giúp đất nước vượt qua khó khăn trong bối cảnh đại dịch COVID-19.
Góp phần lan tỏa những giá trị nhân đạo tốt đẹp của dân tộc Việt Nam.
Trong dịp này, các nền tảng giáo dục số, đề án biên soạn Bách khoa toàn thư Việt Nam cũng được ra mắt.
Thu hút sự chung tay của cộng đồng để từng bước hoàn thiện nền tảng hệ tri thức Việt số hóa.